Từ đầu tháng 7 cho tới nay, giá lợn hơi bắt đầu tăng lên sau thời gian dài giảm sâu.
Người chăn nuôi tỉnh Hà Nam cũng đã bắt đầu quay trở lại đầu tư chăn nuôi lợn với mong muốn khôi phục lại kinh tế gia đình.
Chăn nuôi lợn được coi là một trong những nghề mang lại thu nhập chính cho nhiều hộ chăn nuôi của tỉnh Hà Nam.
Tuy nhiên, sau đợt giá lợn giảm quá sâu và kéo dài trong thời gian qua đã gây thiệt hại lớn cho người chăn nuôi trong tỉnh.
Trước kia thì cũng nuôi 60-70 nái nhưng bây giờ giảm xuống còn có 40 nái thôi.
Thì đầu lợn cũng giảm xuống khoảng tầm 200 con đầu lợn thịt.
Đợt vừa rồi lỗ cũng hết sạch tiền rồi, cũng không còn khả năng để mà tăng đàn nữa.
Cũng chỉ có duy trì mức độ này thôi.
Mặc dù từ đầu tháng 7 năm nay, giá lợn hơi bắt đầu tăng trở lại là tín hiệu mừng cho người chăn nuôi.
Nhưng người chăn nuôi của tỉnh Hà Nam.
Cũng chỉ tái đàn cầm chừng từ vài chục đến vài trăm con trên một lứa.
Bởi lo ngại thị trường tiêu thụ chưa ổn định, dẫn đến giá lợn hơi còn bấp bênh.
Nếu tăng đàn ồ ạt sẽ dẫn đến thua lỗ.
Trước tình hình này thì có thể nói là với Đảng, chính quyền địa phương thì cũng đã có nhiều cái nghị quyết ra để tuyên truyền vận động nhân dân.
Thứ nhất là yên tâm, cái hai nữa là không được tái đàn, cái thứ ba nữa là ổn định cái phát triển chăn nuôi.
đồng thời thì địa phương cũng đã có cái đề xuất
Về phía địa phương cũng đã có cái đề xuất.
Với Đảng và Nhà nước.
Thứ nhất là đối với lĩnh vực ngân hàng thì đề nghị ngân hàng đáo hạn và gia hạn nợ đối với các hộ vay vốn để có cái điều kiện tái sản xuất.
Cái thứ hai là đề nghị với các doanh nghiệp có các chương trình giảm giá rồi hỗ trợ một phần đối với người chăn nuôi.
Chất mà nói thì cái giá lợn hơi hiện nay thì nó cũng chưa đáp ứng được cái yêu cầu để đảm bảo mà chăn nuôi có lãi.
chính vì vậy mà
Chính vì vậy mà.
Để mà tái đàn trong thời gian tới đây thì ngành nông nghiệp phát triển nông thôn cũng đã có những cái văn bản để hướng dẫn các cái địa phương.
Trước hết là đề nghị bà con nông dân cũng hết sức thận trọng khi mà nhập đàn trong cái thời gian hiện nay.
Bởi vì là thực chất là cái giá cả nó cũng chưa đáp ứng được cái mức độ lãi suất cho bà con nông dân.
Và cố gắng làm sao duy trì cái đàn nó ổn định như hiện nay.
Và đặc biệt là phải duy trì được cái đàn nái.
Hiện nay thì cái đàn nái như vừa qua thì cũng đã giảm tới 30%.
Thế như vậy chúng ta duy trì cỡ được khoảng 60 đến 70 nghìn tổng cái đàn lợn nái thì để mà chuẩn bị sẵn sàng cho cái thời gian đáp ứng được con giống khi mà chăn nuôi nó có lãi.
Để tránh tình trạng người nuôi lợn đang phụ thuộc vào thị trường tự do bị tư thương ép giá và giảm bớt thiệt hại cho người chăn nuôi.
Các cơ quan chức năng cần sớm có sự quy hoạch cụ thể vùng chăn nuôi và dự báo được tổng số đầu lợn.
Mà thị trường đang cần trong thời gian tới, nhằm giúp cho người chăn nuôi có những kiến thức và thông tin về thị trường cần thiết.
Tránh phụ thuộc hoàn toàn vào thương lái.
Trong thời điểm hiện nay, mặc dù giá thịt lợn đã tăng, nhưng theo các cơ quan chức năng khuyến cáo thì người chăn nuôi cần cẩn trọng, không nên tái đàn ồ ạt.